Thưa quý vị, thông tin từ Bộ Y tế vào sáng nay mùng 8 tháng 4, Việt Nam đã có thêm 2 trường hợp mắc mới COVID-19.
Trong đó một trường hợp là hàng xóm tiếp xúc gần với bệnh nhân số 243 ở Mê Linh, Hà Nội.
Một trường hợp là bệnh nhân ở Hà Nam hiện đang được tiếp tục điều tra nguồn lây.
Như vậy là tính đến 6 giờ sáng nay, Việt Nam đã ghi nhận 251 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Cụ thể, ca bệnh thứ 250 là nữ giới quốc tịch Việt Nam, 50 tuổi.
Trú tại Hạ Lôi, huyện Mê Linh, Hà Nội, là hàng xóm và có tiếp xúc gần với bệnh nhân số 243.
Ngày 2 tháng 4, người này khởi phát bệnh.
Đến ngày 5 tháng 4, người này được lấy mẫu bệnh phẩm.
Vào ngày 7 tháng 4 xét nghiệm cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Hiện hai bệnh nhân được điều trị cách ly tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Ca bệnh số 251 là một người đàn ông quốc tịch Việt Nam 64 tuổi, trú tại Bình Nghĩa, Bình Lục, Hà Nam.
Từ ngày 20 tháng 3 đến nay, bệnh nhân điều trị tại khoa tiêu hóa Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam.
Con trai và con dâu từ Hà Nội về chăm.
Ngày 6 tháng 4, bệnh nhân được lấy mẫu bệnh phẩm.
Ngày 7 tháng 4 xét nghiệm cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Hiện bệnh nhân đang được điều trị cách ly tại Bệnh viện Đa khoa Hà Nam.
Trường hợp này đang được tiếp tục điều tra nguồn lây.
Diễn biến mới về đại dịch Covid-19 trên thế giới.
Thưa quý vị, giới chức Romani thông báo điều tra khoa sản của một bệnh viện.
Tại thành phố Timisoara, nước này, sau khi có 10 trẻ sơ sinh tại đây dương tính với SARS-CoV-2.
Đáng chú ý, mẹ của các bé đều âm tính với SARS-CoV-2.
Đồng thời trước đó các bé đều không có biểu hiện mắc bệnh.
Và hầu như tất cả đã cùng cách ly với mẹ tại nhà.
Trước những nghi vấn trên, nhà chức trách Romania đang xem xét khả năng.
Các bé bị lây nhiễm do tiếp xúc với các nhân viên y tế.
Trước đó, khoa sản của bệnh viện trên đã được cách ly vào ngày 31 tháng 3.
Nhưng mở lại ngay ngày hôm sau.
Sau lệnh của giám đốc y tế địa phương, dù đã có tới 13 nhân viên đã dương tính với virus.
Nhân vật này hiện đã bị cách chức.
Bộ trưởng Y tế nước này nhấn mạnh vụ việc cho thấy sự yếu kém trong hoạt động.
Của các nhân viên khoa sản và giám đốc y tế địa phương.
Nội các Thái Lan ngày hôm qua đã thông qua gói kích thích kinh tế thứ ba trị giá 1.900 tỷ bạt.
tương đương với 58 tỷ đô la Mỹ nhằm giảm nhẹ tác động của đại dịch COVID-19.
Trong bối cảnh kim ngạch xuất khẩu của Thái Lan có thể sẽ chạm mức thấp nhất trong vòng 10 năm trở lại đây.
Song song với khoản cứu trợ kinh tế, Thủ tướng Thái Lan đã đưa ra một loạt biện pháp kích thích kinh tế.
Bao gồm 3 sắc lệnh khẩn cấp nhằm điều phối số tiền này đạt được mục tiêu cứu trợ kinh tế và an sinh xã hội.
Trước đó, Hội đồng Vận tải Quốc gia Thái Lan đã dự báo giá trị xuất khẩu của nước này sẽ suy giảm.
Ít nhất 8% trong năm 2020, thậm chí có thể sụt giảm ở mức hai con số.
Điều này có nghĩa là sự bùng phát của đại dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 có thể làm ngành xuất khẩu.
Của nước này thiệt hại khoảng 17 tỷ đô la Mỹ trong năm nay.
Trong khi đó, Hàn Quốc cũng đang đối mặt với những vấn đề kinh tế nghiêm trọng khi nợ công của nước này.
Vượt 1.400 tỷ đô la Mỹ trong năm 2019.
Theo báo cáo quyết toán quốc gia năm 2019, ngân sách của Hàn Quốc đã thâm hụt 12 tỷ won.
Khoảng 9,82 tỷ đô la Mỹ trong một năm.
Mức thâm hụt cao nhất trong 10 năm kể từ cuộc khủng hoảng tài chính toàn cầu năm 2008.